Khoảng 3 giờ ngày 1 tháng 9 tại thôn Tiên Tảo, xã Thanh An, huyện Thanh Hà, Hải Dương.
Đã ghi nhận một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng lên từ tầng 1 ngôi nhà của chị Nguyễn Thị Phương, sinh năm 1990.
Vì là nhà cửa hàng tạp hóa với nhiều đồ dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát và lan tới các khu vực lân cận.
Đám cháy đã khiến cho chị Nguyễn Thị Phương và con gái Nguyễn Trần Anh Thảo sinh năm 2018 thiệt mạng.
Rất may, cháu Tăng Quỳnh Anh, sinh năm 2002, là con gái đầu của chị Phương, đã trèo qua mái nhà và thoát được.
Đám cháy cũng gây ảnh hưởng không nhỏ đến các ngôi nhà bên cạnh.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ việc.